Nguyễn Khánh Linh, học sinh lớp 12F, trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa nối dài niềm tự hào cho đất học xứ Thanh khi giành huy chương vàng và danh hiệu nữ sinh xuất sắc nhất.
Trong kỳ thi Olympic vật lý quốc tế 2019 tổ chức tại Israel vừa qua.
Nguyễn Khánh Linh là con út trong một gia đình có hai anh em, bố là công nhân kỹ thuật, mẹ là giáo viên.
Anh trai đang học đại học xây dựng. Từ nhỏ, Nguyễn Khánh Linh đã ham mê đọc sách và tìm hiểu.
Những kiến thức mới lạ trong cuộc sống. Trước khi đạt huy chương vàng Olympic môn vật lý.
Thành tích trong học tập của Linh đã rất đáng tự hào với hàng loạt giải thưởng cấp tỉnh, cấp quốc gia.
Đây mới chỉ là bước chân đầu tiên của cháu trên con đường chinh phục khoa học của mình.
Và cháu hy vọng rằng giải thưởng này sẽ là bước đà để cháu có thể vươn tới những.
Thành công khác sau này.
Nguyễn Khánh Linh vừa trở về Thanh Hóa sau chuỗi ngày căng sức ở một đất nước hoàn toàn xa lạ.
Sự hân hoan của bà con lối xóm cùng gia đình đến giờ vẫn vui mừng trước thành tích của em.
Lúc này là vui tuyệt vời, là tuyệt vời đấy, xúc động. Với nay là các bạn đi rất đông.
Theo Nguyễn Khánh Linh, tuổi trẻ cần cố gắng, phải có ước mơ, quyết tâm và khát vọng thì thành công sẽ đến.